Của các chuyên gia về tình hình biến thể Omicron tại thành phố Hồ Chí Minh. Hiện nay, Việt Nam ghi nhận 20 ca nhiễm Omicron là người nhập cảnh, trong đó thành phố Hồ Chí Minh có 5 trường hợp. Trước tình hình đó, Phó giáo sư tiến sĩ Vũ Minh Phúc, Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng hiện.
Tp hcm đang làm tốt các giải pháp ứng phó với COVID-19 nói chung và biến thể Omicron nói riêng. Theo Phó Giáo sư Phúc, Omicron gây bệnh nhẹ hơn, không tăng tỷ lệ nhập viện và tử vong, có thể do biến thể này xuất hiện khi tỷ lệ chủng ngừa đã rất cao.
Điều đáng ngại nhất với Omicron là lây lan nhanh. Nếu lây lan kéo dài thì chúng ta không lo lắng.
Nhưng vì Omicron có tốc độ lây lan rất nhanh, khi số mắc quá cao trong một thời gian ngắn, hệ thống y tế sẽ không đáp ứng kịp, chúng ta phải từng bước chặn đường lây.
Theo đó, kiểm soát chủ động các ca nhiễm ngay từ cửa ngõ sân bay, biên giới, hàng hải là ưu tiên số 1.
Những ca nhiễm Omicron cần được cách ly cho đến khi hết nguy cơ lây nhiễm ra xung quanh. Tuy nhiên, vẫn còn tỷ lệ xâm nhập từ nhập cảnh trái phép bằng đường tiểu ngạch.
Hàng rào thứ hai là tuyệt đối 5K. Khi 5K thực sự tốt, các ca nhiễm không lây lan được cho người khác và giới hạn được số mắc mới.
Phó giáo sư Phúc chia sẻ, mặc dù vậy, trong số 100 người làm tốt vẫn có một vài ca vượt rào, chúng ta phải nhìn nhận rất rõ nguy cơ này.
Hàng rào thứ ba là bao phủ vaccine. Hiện nay, cả nước đã tiêm gần 153 triệu liều.
Với khoảng 6 triệu mũi vaccine thứ ba. Riêng Tp Hcm đã thực hiện 16,5 triệu liều với 1,5 triệu mũi thứ ba.
Theo thời gian, vaccine COVID-19 có thể giảm bớt hiệu lực bảo vệ. Ngành y tế đang đẩy mạnh tối đa việc tiêm mũi bổ sung tăng cường cho người dân.
Ông cũng phân tích thêm, cả ba giải pháp trên theo tôi chúng ta đều làm tốt, nhưng Omicron vẫn sẽ lây lan, chúng ta không chặn được tuyệt đối.
Do đó, hàng rào cuối cùng chính là hệ thống điều trị.
Phó giáo sư Vũ Minh Phúc cho rằng số ca nhiễm của tp hcm hiện đang thấp.
Nhưng nếu Omicron lưu hành thì hoàn toàn có thể tăng vọt.
Điều cần thiết nhất là F tại nhà phải được uống thuốc kháng virus sớm trong giai đoạn đầu.
Hiện nay, thuốc kháng virus Molnupiravir vẫn là thuốc cấp phát miễn phí, sử dụng có kiểm soát.
Nhiều F cách ly tại nhà vẫn chưa được tiếp cận đầy đủ túi thuốc C.
Trong khi đó, thuốc kháng virus công khai buôn bán trên mạng xã hội với giá hàng triệu đồng một hộp, rất nhiều F đã mua thuốc này tự điều trị.
Hiện nay tp hcm giải mã gen về F là người nhập cảnh, F trong cộng đồng và các bệnh viện nếu có các yếu tố bất thường.
Nghi ngờ nhiễm Omicron, tử vong nhanh, ổ bệnh ngắn, siêu lây nhiễm.
Theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm.
Việc biết được chủng virus nào đang lưu hành là một câu hỏi quan trọng để đối phó với mọi tác nhân gây dịch bệnh, không chỉ COVID-19.
Phó Giám đốc Sở Y tế thành phố khẳng định, giám sát phát hiện các biến chủng SARS-CoV-2 được xem là công cụ không thể thiếu trong công cuộc chống đại dịch COVID-19.
Sở Y tế cũng xây dựng kế hoạch nâng cao năng lực giám sát sự lưu hành các chủng virus gây bệnh của HCDC.
Đào tạo nguồn nhân lực đủ năng lực giải mã gen.
Mục tiêu là sẵn sàng ứng phó với những thách thức tiềm tàng của dịch bệnh COVID-19 cũng như của các bệnh nhiễm trùng mới nổi trong tương lai.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé